Tin quốc tế, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA vào sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 4 đưa tin.
Nhà lãnh đạo nước này ông Kim Jong Un nhấn mạnh tình hình địa chính trị khu vực không ổn định.
Báo hiệu đã đến lúc phải chuẩn bị cho chiến tranh.
Hãng thông tấn KCNA cho biết ông Kim đã thị sát và chỉ đạo tại Đại học Quân sự và Chính trị Kim Jong Il.
Cơ sở giáo dục quân sự cao cấp nhất trong nước.
Tại đây, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un khẳng định Bình Nhưỡng đã huy động mọi lực lượng.
Để đáp trả nguy cơ đối đầu quân sự.
Hồi đầu tháng này, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã giám sát vụ phóng thử tên lửa đạn đạo tầm trung siêu thanh.
Mới sử dụng nhiên liệu rắn mà các nhà phân tích cho rằng sẽ tăng cường khả năng triển khai tên lửa của Triều Tiên.
Hiệu quả hơn các biến thể nhiên liệu lỏng.
Các vụ thử tên lửa của Triều Tiên diễn ra trong bối cảnh Mỹ và Hàn Quốc.
Đã có các cuộc tiến hành diễn tập quân sự với cường độ và quy mô ngày càng lớn trong những tháng gần đây.